Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trước thách thức tài nguyên thiên nhiên đang ngày càng cạn kiệt.
Ô nhiễm môi trường ngày một trầm trọng. Nhiều quốc gia trên thế giới đã thay đổi chiến lược phát triển.
Hướng đến một nền kinh tế sạch, nền kinh tế tuần hoàn để phát triển bền vững.
Nền kinh tế tuần hoàn với trọng tâm là tiêu thụ tài nguyên thiên nhiên có trách nhiệm.
Và quản lý chất thải hiệu quả là mục tiêu của nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Ở Việt Nam, khái niệm nền kinh tế tuần hoàn đã dần trở nên phổ biến hơn.
Tuy nhiên, việc ứng dụng mô hình này vào thực tiễn vẫn còn rất hạn chế và đặt ra nhiều thách thức.
Trên cơ sở dẫn chứng kinh nghiệm từ một số quốc gia đã thành công trong xây dựng nền kinh tế tuần hoàn.
Và trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng ta sẽ cùng đánh giá những khó khăn, thách thức.
Đưa ra kiến nghị chính sách và những sáng kiến phát triển kinh tế tuần hoàn tại Việt Nam.
Theo nghiên cứu của Bộ Tài nguyên Môi trường, trong hầu như các mô hình phát triển kinh tế trước đây.
Việt Nam đi theo mô hình kinh tế tuyến tính.
Và gây ra áp lực rất lớn với tài nguyên.
Từ năm 2016 đến năm 2050, dự báo chất thải rắn của Việt Nam sẽ tăng lên gấp đôi.
Trong đó lượng chất thải rắn đô thị chiếm từ 10 đến 16%.
Tỷ lệ tái chế rác thải của Việt Nam chỉ đạt dưới 10% tổng lượng chất thải.
Với 13 triệu tấn chất thải thải ra biển mỗi năm.
Việt Nam đứng thứ 17 trên thế giới và thứ 5 châu Á về ô nhiễm chất thải nhựa đại dương.
Thải ra hơn 500.000 tấn rác thải vào đại dương mỗi năm.
World Bank ước tính Việt Nam đã mất khoảng 5,1.
GDP vào năm 2013 do ô nhiễm không khí gây ra các thiệt hại về sức khỏe.
Dự báo ô nhiễm nước mới nhất của World Bank năm 2019 cho biết.
Ô nhiễm nước có thể gây ra thiệt hại 3,5% GDP cho Việt Nam.
Nếu như không có các biện pháp để thay đổi cách thức tiêu dùng tài nguyên và xử lý rác thải như hiện nay.
Thì biến đổi khí hậu có thể gây ra thiệt hại 11% GDP trong năm 2030.
Theo đánh giá của thế giới, lượng rác thải nhựa của Việt Nam rất lớn.
Với tốc độ đẩy rác thải nhựa gồm cả túi ni lông.
Dùng một lần ra môi trường khoảng hơn 8 triệu tấn một năm.
Thì có lẽ Việt Nam đứng thứ tư ở châu Á về xả rác thải nhựa.
Nếu không có biện pháp ngăn chặn trên quy mô quốc gia và quốc tế.
Đến năm 2030, theo ước tính của Liên Hợp Quốc.
Ngoài biển sẽ nhiều nhựa, sắt, thép và nguyên vật liệu xây dựng hơn cả cá đang bơi.
Chất thải rắn hiện nay là khoảng 28 triệu tấn từ năm 2009.
Và hiện nay đã tăng lên 35,7 triệu tấn vào năm 2015.
Và hiện nay con số này lớn hơn rất nhiều.
Đối với chất thải rắn hiện nay thì cái tỷ lệ hiện nay được khoảng 3 triệu 60 đến 70% là chúng ta chôn lấp.
Trên thực tế ở trong cái tổng lượng chất thải rắn này.
Thì thưa các quý vị, nó chiếm có thể từ 60 đến 70% nó là nguồn tài nguyên.
Nếu cái nguồn tài nguyên cuối cùng có thể là biến cái chất thải rắn.
Tức là rác thải thành cái nguồn năng lượng cũng là tài nguyên.
Như vậy có nhiều nước người ta đã coi rác là tài nguyên.
Và trên thực tế người ta đã sử dụng đến 95% cái rác thải này.
Để biến thành các cái nguồn năng lượng và các cái nguồn vật liệu tái chế.
Tình trạng rác thải tràn lan tại nhiều bãi biển hiện nay.
Là hậu quả của việc tiếp cận mô hình kinh tế trong quá khứ của các quốc gia.
Đó là việc quá chú trọng thói quen tiêu dùng lãng phí tài nguyên, thậm chí tài nguyên rác.
Trong bối cảnh Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Về cạn kiệt tài nguyên, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu.
Cũng như yêu cầu tất yếu cần thực hiện các hiệp định thương mại tự do.
Thỏa thuận quốc tế đã cam kết về phát triển bền vững và bảo vệ môi trường.
Kinh tế tuần hoàn được xác định là giải pháp tối ưu.
Hướng đến một nền kinh tế xanh, tăng trưởng kinh tế hài hòa.
Cùng lợi ích xã hội và bảo vệ tài nguyên thiên nhiên.
Chúng ta đã phải nhập nhựa, nhập sắt thép, nhập phế liệu giấy.
Chúng ta đã phải có tính toán đến với cái đà phát triển này.
Nhu cầu năng lượng có thể phải nhập đến dầu thô.
Có thể phải nhập đến than đá, tức là cái trữ lượng của chúng ta không cho phép.
Và như vậy thì nền kinh tế tuần hoàn chính là nó bổ sung.
Để cái nguồn nguyên liệu để thay thế cho cái sự khan hiếm.
Theo dự báo của Tổ chức Liên Hợp Quốc.
Đến năm 2030, nhu cầu sử dụng tài nguyên thiên nhiên tăng gấp 3 lần so với hiện nay.
Điều này vượt ngoài khả năng cung ứng của nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Trong đó, châu Á là khu vực có nhu cầu gia tăng nguồn tài nguyên.
Cho hoạt động phát triển kinh tế.
Đây cũng là khu vực có nhiều quốc gia đang chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu.
Về phát triển bền vững mở ra cho các doanh nghiệp là rất lớn.
Ước tính đạt khoảng 12 tỷ đô la Mỹ một năm theo ước tính của các tổ chức quốc tế.
Trong đó, riêng cơ hội về kinh tế tuần hoàn là khoảng 4,5 tỷ đô la Mỹ một năm.
Thưa quý vị, ở Việt Nam, kinh tế tuần hoàn không còn là khái niệm mới mẻ.
Trên thực tế, mô hình này đã được một số doanh nghiệp Việt Nam áp dụng thành công.
Tuy nhiên, đó là xét trên bình diện của một số ít các doanh nghiệp lớn có tiềm lực về vốn và công nghệ.
Còn nếu nhìn trên bình diện toàn thể nền kinh tế để hiểu một cách căn cơ thế nào là kinh tế tuần hoàn.
Lợi ích thu lại, ứng dụng và triển khai ra sao trong thực tế và nhân rộng bằng cách nào lại là một vấn đề không dễ dàng.
Đây là con đường nhựa dài 200 mét được làm từ phế liệu nhựa thấp cấp, không thể tái chế được.
Do Dow Việt Nam và khu công nghiệp Deep Sea thực hiện tại Hải Phòng.
Với công nghệ mới được công ty này áp dụng.
Thì những nguy cơ ô nhiễm rác thải nhựa đáng báo động ở Việt Nam có cơ hội được hạn chế.
Thậm chí còn có thể tiết giảm được chi phí xây dựng do giảm được chi phí nguyên vật liệu.
Chúng tôi muốn nhân rộng mô hình này ra để làm được, để đưa được càng nhiều cái lượng rác thải.
Từ bao bì nhựa thấp cấp không thể tái chế được nữa vào đường giao thông.
Ứng dụng là đưa rác thải nhựa thấp cấp khó tái chế vào làm đường giao thông mà chúng tôi đang tiến hành ý, thì.
Thì tôi có thể nói là về mặt chi phí.
Thì là ít nhất là không cao hơn cái chi phí làm đường thông thường hiện nay.
Và nếu như mà chúng ta có thể nhân rộng lên và cái hiệu quả nó lớn hơn.
Thì thậm chí chúng ta có thể tiết kiệm được một cái lượng tiền chi phí cho nguyên vật liệu.
Bởi vì chúng ta thay rác cho nhựa đường.
Hay như những chiếc vỏ hộp sữa đã qua sử dụng này.
Thông thường sau khi sử dụng, chúng sẽ được vứt đi.
Khi xả thải ra môi trường, phần lõi tráng kim loại phía trong sẽ rất khó để phân hủy tự nhiên trong môi trường.
Nay, chúng được thu gom từ các chương trình sữa học đường để sản xuất thành nguyên liệu thứ cấp cho sản xuất tấm lợp.
Bột giấy mà thu hồi từ cái giấy vỏ hộp đồ uống, giấy Tetra Pak ấy.
Thì nó có cái lợi điểm là từ cái nguyên liệu giấy nguyên sinh và chất lượng sơ sợi rất là cao.
Thế thì khi mà chúng ta mà tận dụng được để nâng cao được cái giá trị của cái tái chế nguyên liệu đó.
Thì nó sẽ làm cho cái thúc đẩy cho cái quá trình thu gom tái chế sẽ được mạnh hơn.
Tuy nhiên, đây có lẽ mới là tín hiệu đáng mừng đến từ một số doanh nghiệp lớn có nhận thức và bắt đầu bước đi theo xu hướng của nền kinh tế tuần hoàn.
Trong khi đa số các doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa có nhận thức đầy đủ về kinh tế tuần hoàn.
Đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ vốn thiếu và yếu về vốn và công nghệ, hạn chế về năng lực công nghệ tái chế, tái sử dụng.
Vấn đề công nghệ nó cũng có liên quan đến các cái thách thức.
Về quan trắc rồi là về các cái ví dụ như là giám sát chất thải nhựa, về số liệu, về các cái thống kê.
Thế thì ở đây tôi nói là cái khó khăn về cái trình độ công nghệ.
Để có thể thay đổi và tham gia vào nền kinh tế tuần hoàn, câu hỏi đặt ra đầu tiên là chi phí.
Các sản phẩm thân thiện với môi trường, sản phẩm tái chế có đắt hơn so với những sản phẩm sản xuất thông thường không?
Cái nguyên liệu mà thu gom ấy.
Mà nếu nó bị.
Đánh thuế thì nó lại cũng tính vào chi phí giá thành.
Mà thông thường thì cái chi phí để tái chế thì thông thường nó sẽ cao hơn so với anh làm từ nguyên liệu sạch ban đầu chứ.
Đắt hơn do chi phí đầu tư công nghệ, thậm chí đắt hơn cả về nguyên liệu.
Nghe có vẻ rất vô lý.
Khi rác phế liệu lại đắt hơn nguyên liệu.
Nhưng đây là thực tế nhiều doanh nghiệp gặp phải khi loay hoay tự mình tìm cách sản xuất xanh hơn.
Khi mà mình thu gom như vậy do không tồn trữ được lâu.
Cho nên là người ta cứ phát sinh ra một chút là người ta kêu mình.
Người ta bắt mình phải đến lấy.
Mình không đến lấy là người ta bảo rằng là mình không có phe.
Thì người ta không có giữ lại nữa.
Thế là cuối cùng là thay vì ví dụ mình đợi là phải vài chục ký mình mới đến lấy.
Thì có khi vài ba ký là mình mất một chuyến xe.
Thế kể cả là đi bằng xe máy nó cũng vẫn tốn mà.
Thế thì đấy là cái vừa rồi mà cái chi phí mà thu gom nó phát sinh cao.
Là chủ yếu là từ cái chi phí thu gom vận chuyển.
Một trong những trở ngại lớn nhất của Việt Nam trong việc áp dụng mô hình này.
Đó là vấn đề quản lý thu gom và tái chế tài nguyên rác.
Được coi là nguyên liệu đầu vào trong mô hình kinh tế tuần hoàn còn nhiều bất cập.
Lý do là Việt Nam chưa có hệ thống thu gom và phân loại rác thải tại nguồn.
Và cả thị trường nguyên liệu thứ cấp, nơi mà sẽ có nhiều doanh nghiệp làm công việc thu gom.
Phân loại các loại rác thải một cách bài bản, sơ chế và bán cho các đơn vị sản xuất tái chế.
Thay vì việc các đơn vị này phải tự đi thu gom.
Rất tốn chi phí và không đảm bảo vệ sinh môi trường.
Cái đặc điểm rác của Việt Nam như tôi đã nói.
Đấy là rác rất là hỗn tạp, nó rất là nhiều những cái thành phần khác nhau.
Nếu như cái công tác phân loại đầu nguồn không tốt.
Thì là sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng về các cái sản phẩm thứ cấp ở sau đó.
Mọi cái chuyện tái chế thì nó phải khởi đầu từ thu gom.
Anh muốn tái chế được thì anh phải thu gom tốt đã.
Tôi nói là kể cả các cái chai nhựa, nếu chúng ta không có vứt lung tung ra bên ngoài.
Thì nó sẽ được thu gom về hết.
Thì tôi nghĩ là.
Nhựa hay sắt thép gì đều được tái chế hết 100%.
Tuy nhiên, nếu nhìn một cách lâu dài.
Nếu xây dựng được hệ thống thu gom và tái chế bài bản.
Sử dụng nguyên liệu tái chế có thể giảm chi phí nguyên liệu.
Giảm nguy cơ khủng hoảng thiếu nguồn nguyên liệu đối với doanh nghiệp.
Trong nền kinh tế tuần hoàn.
Mọi thứ đều là nguồn tài nguyên, rác cũng là tài nguyên.
Hiện nay những doanh nghiệp đã triển khai mô hình này.
Đang dần minh chứng cho hiệu quả chi phí của việc tái sử dụng tài nguyên.
So với khai thác mới từ đầu.
Việc áp dụng mô hình tuần hoàn trên sẽ giúp các doanh nghiệp cắt giảm được chi phí sản xuất.
Cũng như là hạ giá thành sản phẩm, mang lại lợi ích cho người tiêu dùng.
Tôi mong rằng những thay đổi trên sẽ tiếp thêm động lực cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Nếu như công nghệ đủ tốt để chúng ta có thể là phân loại tái chế được.
Và sử dụng nó ngược trở lại được.
Thì cái đấy là cái để mà giảm đi cái chi phí.
Cái này là một cái mà rất là tốt để cho toàn dân có thể là tham gia vào cái công tác bảo vệ môi trường.
Và đấy mới chính là cái nền kinh tế tuần hoàn thực sự.
Một thách thức nữa với Việt Nam hiện nay là người dân và cả doanh nghiệp.
Còn có thói quen cố hữu trong sản xuất và tiêu dùng.
Đối với sản phẩm túi ni lông, sản phẩm nhựa dùng một lần.
Luật hóa cho đến các cái chính sách hỗ trợ.
Cũng như là đặc biệt nhất là làm sao giữa các cơ quan nhà nước, các doanh nghiệp.
Và các đoàn thể có một cái tiếng nói làm sao để chúng ta có những cái chương trình.
Để thay đổi được cái gọi là cái thói quen, cái hành vi, cái thái độ của người tiêu dùng.
Về cái việc là phải phân loại rác tại nguồn, phải được xử lý sơ bộ.
Để làm sao tạo thuận lợi tốt nhất cho cái công việc thu gom tái chế.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng còn gặp khó khăn từ những vấn đề pháp lý chưa thực sự rõ ràng.
và tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp tham gia.
Hầu như là rất nhiều các công ty nói đến đấy là thách thức về.

Thì tài chính tất nhiên một số các cái kinh tế tuần hoàn nó sẽ đem lại lợi ích cho các doanh nghiệp.
Nhưng một số khác thì cũng có thể yêu cầu doanh nghiệp phải có những cái đầu tư trước.
Sau đấy mới thu lợi sau.
Thì cái việc đầu tư trước đó nó đòi hỏi là phải có những cái nguồn tài chính nhất định.
Đấy, thì khó khăn về tài chính.
Rồi là cái khó khăn về.
Những cái thể chế chính sách hiện nay vẫn còn thiếu.
Thì chúng tôi ở tư cách những nhà quản lý nhà nước thì cũng đang rất mong muốn để hợp tác cùng với các doanh nghiệp.
Để chúng ta có thể có được những chính sách khuyến khích tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Về cái thuận lợi thì là những cái dự án xử lý rác thì hiện nay là cũng đang được quan tâm của tất cả các ngành.
Thế mà tuy nhiên thì là bởi vì rằng là có những cái công nghệ mới như công nghệ của chúng tôi đó là công nghệ khí hóa.
Thì đôi khi trong cái khuôn khổ về pháp luật, về cái quy định.
Cái khung thì nó cũng chưa thực sự là có những cái quy định đầy đủ để chúng tôi có thể áp dụng.
Nên là đôi khi doanh nghiệp, kể cả là các cái đơn vị quản lý nhà nước thì cũng đang còn rất là lúng túng.
Để không biết là áp dụng cái quy tắc nào để cho doanh nghiệp được triển khai nhanh.
Bởi vì rằng là một dự án đầu tư thì với cái chi phí rất là lớn.
Nếu như mà đôi khi mà bị kéo dài cái thời gian về các cái thủ tục pháp lý thì cũng gây thiệt hại rất là lớn cho doanh nghiệp.

Với xu thế của nền kinh tế tuần hoàn, gần.
Đây đã xuất hiện một số mô hình mới hướng đến gần hơn với kinh tế tuần hoàn.
Như mô hình khu công nghiệp sinh thái tại Ninh Bình, Cần Thơ và Đà Nẵng giúp tiết kiệm 6,5 triệu đô la Mỹ một năm.
Sáng kiến không xả thải ra thiên nhiên do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam khởi xướng.
Mô hình chế biến phụ phẩm thủy sản, Liên minh tái chế bao bì Việt Nam.
Các điển hình này khi được tổng kết, đánh giá dựa trên những nguyên tắc, tiêu chí cơ bản.
Sẽ góp phần bổ sung hoàn thiện về kinh tế tuần hoàn cho Việt Nam.
Đối với Việt Nam, cách tiếp cận kinh tế tuần hoàn cũng chính là một động lực thúc đẩy.
Đóng góp vào các mục tiêu phát triển bền vững.
Trên thế giới, kinh tế tuần hoàn là mô hình đã được nhiều quốc gia áp dụng thành công.
Tuy nhiên, mỗi nước lại có những sáng kiến và cách tiếp cận phù hợp của riêng mình.
Và trong phần cuối của chương trình sẽ là những kinh nghiệm và khuyến nghị.
Đối với xây dựng nền kinh tế tuần hoàn tại Việt Nam.
Bức tranh kinh tế tuần hoàn có thể hiểu đơn giản là làm sao để nguyên vật liệu được đưa vào sản xuất một cách phù hợp.
Sau đó tái sử dụng sản phẩm, phụ phẩm và vật liệu thải ra một cách hiệu quả.
Tại đất nước Thụy Điển, người ta cho rằng trong nền kinh tế tuần hoàn.
Mọi thứ đều là nguồn tài nguyên, rác cũng là tài nguyên.
Thụy Điển là một trong những quốc gia đi đầu trên thế giới về xử lý và tái chế rác thải.
Nước này đã áp dụng chính sách tái chế thống nhất trên toàn quốc.
Tờ Independent cho biết, kể từ năm 2011, chưa đến 1% rác thải từ hộ gia đình của Thụy Điển được chuyển đến bãi đổ rác.
Dù đã tái chế 99% lượng rác thải, các nhà máy tái chế của Thụy Điển vẫn không đủ nguồn nguyên liệu.
Và hàng năm phải nhập khẩu hàng trăm nghìn tấn rác từ nước ngoài để tái chế.
Tương tự như Thụy Điển, các quốc gia khác như Singapore, Đài Loan, Nhật Bản.
Cũng đều có những chính sách rất hiệu quả trong xử lý và tái chế chất thải.
Ngoài ra, nhiều khuyến nghị cũng cho rằng Việt Nam cần nghiên cứu kinh nghiệm và thực tiễn quốc tế.
Như đối tác công tư, chính sách thu gom tái chế chất thải, giáo dục nhận thức.
Chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp để đưa ra những chính sách phù hợp để kiến tạo nền kinh tế tuần hoàn của riêng mình.
Nhiều quốc gia trên thế giới như Liên minh châu Âu, Hà Lan, Đức, Đan Mạch, Phần Lan, châu Mỹ, Canada, Mỹ.
Và châu Á nước chúng ta thì cũng nhiều nhiều nước lân cận như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore vân vân đang thực hiện.
Và người ta đã có.
Những quy định về thể chế hết sức cụ thể.
Chẳng hạn như là xây dựng chiến lược, kế hoạch hành động đến ban hành các chính sách pháp luật.
Trong đó quy định trách nhiệm cụ thể của nhà sản xuất.
Và xác định rõ vai trò tham gia hết sức quan trọng của những người tiêu dùng thông thái.
Ở đây có thể kể ra rất nhiều.
Chúng ta có thể học hỏi về cái luật về quản lý chất thải và chu trình khép kín của Cộng hòa Liên bang Đức.
Chúng ta có thể học về luật cơ bản cho việc thành lập một xã hội dựa vào tái chế.
Từ năm 2002 của Nhật Bản và Nhật Bản hiện nay đang tiếp tục hoàn thiện cái bộ luật này.
Theo cái hướng là sử dụng để đảm bảo cái không ảnh hưởng đến tự nhiên.
Chúng ta sẽ học được rất nhiều liên quan đến Hàn Quốc về luật về sử dụng tiết kiệm cái nguồn tài nguyên.
Chúng ta không nên xem các vấn đề môi trường như là biến đổi khí hậu hay rác thải một cách riêng lẻ.
Mà cần phải nhìn các vấn đề trong một tổng thể thống nhất.
Để giải quyết được vấn đề này, chúng ta cần phải đạt được mô hình kinh tế tuần hoàn mở.
Trong đó không chỉ là vấn đề tái chế, tái sử dụng mà còn phải tính cả tác động của carbon trong nguyên liệu và sản xuất.
Điều đó có nghĩa là chúng ta phải có cái nhìn xa hơn là sản phẩm để giải quyết những tác động của việc kinh doanh.
Có 5 mô hình kinh doanh chính trong kinh tế tuần hoàn, gồm kéo dài vòng đời sản phẩm, bán dịch vụ thay vì bán sản phẩm.
Ví dụ bán dịch vụ ánh sáng thay vì bóng đèn, chia sẻ nền tảng, tái tạo tài nguyên và sử dụng tài nguyên hiệu quả.

Dụng công nghệ cao và phát triển nông nghiệp theo mô hình kinh tế tuần hoàn.
Trước xu thế của nền kinh tế tuần hoàn, Việt Nam đã ban hành nhiều chủ trương, chính sách về chuyển đổi mô hình tăng trưởng theo hướng bền vững.
Tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu và tăng cường tái chế, tái sử dụng để tạo điều kiện cho phát triển mô hình kinh tế tuần hoàn.
Năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án phát triển ngành công nghiệp môi trường Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Nhằm hình thành nên ngành công nghiệp môi trường có thể đáp ứng được các nội dung của kinh tế tuần hoàn.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam không thể đứng ngoài tư duy nền kinh tế tuần hoàn nếu áp dụng triệt để tư duy tuần hoàn trong hoạt động thiết kế, sản xuất và tái chế hàng hóa.
Nền kinh tế tuần hoàn sẽ mở ra cơ hội.

Việc thực hiện thành công nền kinh tế tuần hoàn sẽ không thể chỉ dựa vào sự tham gia tích cực của khu vực tư nhân.
Từ phía chính phủ thì cần khuyến khích các tổ chức áp dụng kinh tế tuần hoàn vào hoạt động kinh doanh để xây dựng tương lai bền vững cho doanh nghiệp.
Trên hết thì mỗi người dân cũng cần phải nhận thức tầm quan trọng của việc tiêu dùng có trách nhiệm và hành động thông qua việc tái sử dụng hoặc tái chế rác thải.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm, phát lại 6 h và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.